Liên quan vụ nam công nhân ở Bình Phước bị cuốn vào máy trộn, chiều 26 tháng 5, người thân của nạn nhân Nguyễn Văn Lưu, sinh năm 1986, quê Hà Tĩnh cho biết, gia đình vừa đưa anh Lưu về an táng tại quê nhà huyện Hương Khê, tỉnh Hà Tĩnh.
Được biết, nam công nhân mới đi làm được 9 ngày thì gặp nạn.
Người thân nạn nhân cho hay, anh chị em họ hàng đã đưa anh Lưu từ Bình Dương về Hà Tĩnh lúc 12 giờ trưa 26 tháng 5 bằng xe cứu thương, dự kiến ngày 27 tháng 5 sẽ về tới nhà để chuẩn bị hậu sự.
Anh Lưu là nạn nhân trong vụ tai nạn lao động xảy ra chiều 23 tháng 6 tại công ty trách nhiệm hữu hạn Azure Wooden, phường Hưng Long, thị xã Chơn Thành, tỉnh Bình Phước, khi bị máy trộn keo cuốn tử vong.
Sau gần ngày được cấp cứu tại Bệnh viện Đa khoa tỉnh Bình Dương, anh đã tử vong do thương tích nặng.
Chị Lan, em dâu nạn nhân chia sẻ, anh Lưu và vợ thuê trọ ở thị xã Chơn Thành để làm công nhân.
Vợ chồng anh có 3 người con, do vợ chồng phải đi làm công ty cả ngày, hoàn cảnh gia đình lại khó khăn nên không có tiền gửi con nhỏ, phải nhờ hàng xóm trông coi giúp vài năm nay.
Chị Lan cho biết thêm, anh Lưu là con thứ 5 trong gia đình có 7 người con. Ở quê anh còn mẹ già hơn 80 tuổi. Cách đây 2 năm, cha của anh cũng đã qua đời do sức yếu.
Mới đây, khi công ty Azure Wooden bắt đầu hoạt động.
Anh Lưu xin vào làm công nhân và được bố trí làm việc ở bộ phận trộn keo.
Tính đến thời điểm bị nạn, anh Lưu mới làm được 9 ngày, chưa kịp nhận lương và làm các giấy tờ khác liên quan đến hợp đồng lao động.
Theo lời kể của người thân, trong thời gian anh Lưu được cấp cứu tại bệnh viện, đại diện công ty có tới thăm hỏi, chia sẻ với gia đình.
Vị đại diện này cho biết anh Lưu là công nhân làm việc chăm chỉ, có trách nhiệm, anh cũng có tay nghề về cơ khí.
Giám đốc công ty dự định hết tháng sẽ chuyển anh qua bộ phận khác để anh phát huy tay nghề. Tuy nhiên,
Chưa kịp bố trí thì anh đã gặp tai nạn thương tâm. Do hoàn cảnh gia đình khó khăn, người thân phải kêu gọi sự giúp đỡ của các mạnh thường quân, những tấm lòng hảo tâm để lo hậu sự.
Lãnh đạo Ủy ban nhân dân thị xã Chơn Thành cho biết, ngay sau khi nhận được báo cáo vụ tai nạn lao động.
Tại công ty trách nhiệm hữu hạn Azure Wooden, Ủy ban nhân dân thị xã đã chỉ đạo cơ quan công an.
Khẩn trương phối hợp với các cơ quan chức năng điều tra, xác định rõ nguyên nhân xảy ra tai nạn.
Cũng như việc chấp hành quy định về an toàn lao động của doanh nghiệp.
Qua báo cáo, công ty trách nhiệm hữu hạn Azure Wooden mới được cấp phép ngày 26 tháng 1 năm.
2024, ngành nghề đăng ký hoạt động chính là sản xuất gỗ dán, gỗ lạng, ván ép và ván mỏng khác.
Doanh nghiệp này do ông Vòng Trôi Tình, sinh năm 1985, ngụ Đồng Nai làm giám đốc.
Qua kiểm tra ban đầu, cơ quan chức năng nhận định công ty này có dấu hiệu vi phạm quy định về an toàn lao động.
Thưa quý vị, vừa qua, sự cố tại nhà máy xi măng Yên Bái đã vĩnh viễn cướp đi sinh mạng.
Của 7 công nhân và khiến 3 người khác bị thương.
Đối với nhiều người dân nơi đây, ngày 22 tháng 4 thực sự là một ngày đau thương.
Khi những chiếc xe cấp cứu hú còi hoạt động hết công suất.
Nỗ lực đưa các nạn nhân vụ tai nạn lao động đi điều trị.
Báo cáo sơ bộ từ Ủy ban Nhân dân tỉnh Yên Bái, sự việc xảy ra trong quá trình bảo dưỡng.
Sửa chữa định kỳ máy nghiền số 3 bên trong nhà máy của công ty xi măng Yên Bái.
Nguyên nhân ban đầu được xác định do sự cố động cơ điện của máy nghiền.
Dẫn đến tai nạn cho các công nhân đang trực tiếp thực hiện.
Việc bảo dưỡng, sửa chữa.
Về phía công ty xi măng Yên Bái, lãnh đạo công ty cho biết.
Theo thông lệ sản xuất, từ 9 giờ 30 phút đến 11 giờ 30 phút hàng ngày, đơn vị cho dừng hoạt động các lò quay nghiền.
Do vào giờ cao điểm của điện lực khuyến cáo cần sử dụng tiết kiệm điện.
Ngày 22 tháng 4, sau ăn trưa, tổ thợ gồm 10 người do anh Lê Mạnh Cường làm trưởng ca.
Tiến hành công đoạn bảo dưỡng thường xuyên, thay tấm lót trong máy nghiền, dự kiến 90 phút.
Theo đúng quy trình an toàn lao động phải ngắt điện.
Sau đó các thợ vào trong lồng tiến hành siết các ốc vít và thay các tấm lót.
Nhưng do bất cẩn trong quá trình ngắt, mở điện đã làm cho động cơ chính máy nghiền số 3 hoạt động.
Khiến dịch chuyển lò nghiền cuốn các công nhân đang thao tác sửa chữa.
làm 7 người tử vong, 2 người bị thương.
Sau gần một ngày cấp cứu, điều trị tại Bệnh viện Đa khoa tỉnh Yên Bái.
Ba công nhân may mắn sống sót vẫn chưa hết bàng hoàng run sợ.
Nhớ lại giây phút sinh tử, anh Nông Văn Tuân, 29 tuổi.
Trú tại huyện Yên Bình, tỉnh Yên Bái, run run cho hay.
12 h 30 phút ngày 22 tháng 4, anh cùng 9 công nhân bảo dưỡng định kỳ máy số 3 trong 4 máy nghiền tại đây.
Công việc này đã kéo dài nửa tháng cho đến khi tai họa ập đến.
Theo lời kể, nhóm công nhân ba người gồm anh Tuân và Phạm Minh Dương, 27 tuổi.
Phan Ngọc Long, 43 tuổi, được phân công sửa chữa bên ngoài.
Người còn lại chui vào bên trong cỗ máy hình trụ dài 7 m, cao 5 m để thay các tấm lát bị mòn.
Công việc không đòi hỏi kỹ thuật cao.
Chủ yếu cần người bên ngoài phối hợp bên trong bắt vít cố định tấm lát.
Như thường lệ, một người trong nhóm thông báo bộ đàm về trung tâm điều khiển để ngắt nguồn điện cấp cho máy.
Khi có hiệu lệnh xác nhận, nhóm mới bắt tay sửa chữa.
Khoảng 25 phút sau khi nhóm bắt đầu công việc, máy nghiền bất ngờ hoạt động trở lại.
Hàng nghìn viên bi sắt bên trong văng tung tóe ra ngoài, bụi xi măng bay mù mịt.
Ba công nhân ở trên nóc máy ngã nhào từ độ cao 5 mét xuống đất.
Anh Tuân bị trẹo chân, trong khi hai người khác bị thương nặng, nằm im tại chỗ.
Còn anh Phạm Minh Dương, 27 tuổi, sau khi thoát cửa tử trong gang tấc cho biết vẫn đang rất mệt do bị đa chấn thương.
Anh Dương kể lại, máy nghiền xoay hất văng những người bên ngoài xuống đất.
Sự việc diễn ra quá nhanh khiến không ai kịp trở tay.
Nằm trên giường bệnh với một bên chân và tay bị bó bột, anh Phan Ngọc Long, 43 tuổi cho biết.
Trước khi máy nghiền hoạt động, anh được người trực ca giao đứng trên nóc chờ đồng nghiệp đẩy ốc.
Từ bên trong ra ngoài để bắt vít.
Khi mới lắp được hơn chục tấm lát, máy hoạt động trở lại đẩy anh cùng đồng nghiệp xuống đất.
Bị thương nặng nhưng anh Long vẫn kịp gượng dậy hô hai tiếng tắt máy rồi nằm bất tỉnh.
Vài phút sau, người trong nhà máy có mặt tại hiện trường và đưa ba người bị thương đi cấp cứu tại Bệnh viện Đa khoa tỉnh Yên Bái.
Gạt nước mắt, ông Nông Văn Toàn, 43 tuổi, chú ruột của hai nạn nhân NVT, sinh năm 1985 và NVTH, sinh năm 1990.
91, cùng trú tại xã Xuân Lai, huyện Yên Bình chia sẻ.
TH và T là hai anh em ruột. TH hiện đã có vợ và hai người con, còn T chưa lập gia đình, hiện đang sinh sống với bố mẹ.
Ông Toàn cho biết thêm, cả hai là trụ cột chính trong gia đình.
Và T đi làm được khoảng 8 năm, nghe tin các cháu gặp tai nạn tử vong, gia đình ông ai nấy đều bị sốc, cảm giác như chết lặng.
Ông Mai Văn Châu, 57 tuổi, chú ruột của nạn nhân MTH thì cho hay.
Ngay khi nhận được tin Hát không may tử vong do tai nạn lao động.
Ông gần như chết lặng, chân tay bùn rùn.
Ông Châu chia sẻ, Hát hiện chưa lập gia đình, đang ở cùng mẹ.
Nghe tin con mất, mẹ của Hát không kìm được nước mắt, ngã quỵ tại chỗ.
Ngay sau khi nhận được thông tin, lãnh đạo tỉnh ủy Yên Bái và Ủy ban Nhân dân tỉnh Yên Bái.
Cùng các cơ quan chức năng của tỉnh này đã trực tiếp kiểm tra hiện trường.
Họp bàn và chỉ đạo các biện pháp để xử lý, giải quyết sự cố tai nạn.
Chỉ đạo khẩn trương điều tra nguyên nhân sự cố, xử lý nghiêm minh theo quy định của pháp luật.
Lãnh đạo tỉnh ủy Yên Bái đề nghị cấp ủy chính quyền địa phương nơi có gia đình nạn nhân.
Bị thiệt mạng tổ chức thăm hỏi chú đáo, kịp thời hỗ trợ động viên các gia đình.
Vượt lên mất mát đau thương, sớm ổn định cuộc sống.
Đến thời điểm này, tỉnh Yên Bái đã triển khai hỗ trợ ban đầu đối với các nạn nhân.
Phối hợp với các gia đình có người tử nạn để lo hậu sự.
Các công nhân bị thương đã được Bệnh viện Đa khoa Yên Bái chữa trị tích cực.
Hiện sức khỏe ổn định.
Nhận định về vụ việc, tiến sĩ luật sư Đặng Văn Cường, trưởng văn phòng luật sư chính pháp.
Đoàn luật sư thành phố Hà Nội bày tỏ quan điểm đây là vụ tai nạn lao động đặc biệt nghiêm trọng.
Khiến nhiều công nhân tử vong, ảnh hưởng lớn đến hoạt động sản xuất kinh doanh của doanh nghiệp.
Gây đau thương mất mát đến nhiều gia đình.
Trong vụ việc này, hậu quả thiệt hại về tính mạng của nhiều công nhân đã được xác định.
Vấn đề quan trọng là cơ quan chức năng sẽ làm rõ việc khởi động máy, bảo dưỡng, sửa chữa.
Có đúng quy trình, quy định về an toàn lao động hay không, trách nhiệm trong công tác quản lý vận hành thuộc về ai.
Trường hợp kết quả xác minh cho thấy quá trình bảo quản sửa chữa máy móc này không đảm bảo an toàn.
Dẫn đến hậu quả nghiêm trọng mà người vi phạm quy định còn sống thì sẽ xem xét xử lý hình sự với người này về tội.
Vi phạm quy định về an toàn lao động theo quy định tại Điều 295 Bộ Luật Hình sự.
Ngoài trách nhiệm hình sự thì vấn đề bồi thường thiệt hại về tai nạn lao động cũng được đặt ra câu hỏi.
Đối với người có lỗi hoặc đối với doanh nghiệp này.
Liên quan đến vụ tai nạn lao động nghiêm trọng khiến 7 người tử vong thương tâm.
Mới đây, Ủy ban Nhân dân tỉnh đã yêu cầu tạm dừng một số hoạt động của nhà máy xi măng Yên Bái để phục vụ cho quá trình điều tra.
Sáng ngày 24 tháng 4, lãnh đạo Ủy ban Nhân dân tỉnh Yên Bái cho biết.
Ngay sau khi có công điện số 39 CDTTG của Thủ tướng Chính phủ về vụ tai nạn lao động đặc biệt nghiêm trọng.
Xảy ra tại Công ty Cổ phần Xi măng và Khoáng sản Yên Bái.
Ủy ban nhân dân tỉnh Yên Bái đã có công văn hỏa tốc gửi các sở ngành và các đơn vị liên quan.
Theo đó, Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Yên Bái Trần Huy Tuấn yêu cầu Công an tỉnh chỉ đạo phối hợp.
Với các cơ quan chức năng khẩn trương điều tra, làm rõ nguyên nhân vụ tai nạn xảy ra tại Công ty Cổ phần Xi măng và Khoáng sản Yên Bái.
Xử lý nghiêm các trường hợp vi phạm theo quy định của pháp luật, xem xét trách nhiệm hình sự nếu có.
Chỉ đạo các lực lượng, các địa phương tăng cường công tác nắm tình hình, làm tốt công tác đảm bảo an ninh trật tự.
Xử lý nghiêm các vấn đề phát sinh nếu có, thực hiện hiệu quả chức năng quản lý nhà nước về phòng cháy chữa cháy.
Tổ chức cứu nạn cứu hộ đối với các vụ tai nạn lao động xảy ra trên địa bàn tỉnh.
Đối với Công ty Cổ phần Xi măng và Khoáng sản Yên Bái, kịp thời giải quyết chế độ chính sách cho người bị nạn và thân nhân người bị nạn.
Đáng chú ý, UBND tỉnh Yên Bái yêu cầu tạm dừng một số hoạt động của nhà máy xi măng Yên Bái để đảm bảo an toàn và phục vụ công tác điều tra.
Công ty cổ phần xi măng và khoáng sản Yên Bái chủ động phối hợp chặt chẽ và cung cấp đầy đủ.
Trung thực theo yêu cầu của cơ quan chức năng phục vụ điều tra, xử lý vụ việc theo quy định.
Đồng thời, tỉnh Yên Bái yêu cầu làm rõ trách nhiệm của đơn vị cá nhân trong việc để xảy ra tai nạn lao động đặc biệt nghiêm trọng.
Ngày 22 tháng 4 năm 2024 vừa qua.
Khẩn trương khắc phục hậu quả, khôi phục và ổn định sản xuất kinh doanh.
Trước đó, tối ngày 23 tháng 4, căn cứ kết quả điều tra, xác minh ban đầu và các tài liệu chứng cứ thu thập được.
Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an tỉnh Yên Bái đã quyết định khởi tố vụ án hình sự vi phạm quy định về an toàn lao động.
Quyết định khởi tố bị can, lệnh bắt bị can để tạm giam đối với Trần Mạnh Hùng.
Sinh năm 1980, trú tại tổ 8, phường Yên Thịnh, thành phố Yên Bái, tỉnh Yên Bái.
Là nhân viên cân băng liệu của nhà máy xi măng Yên Bái về tội vi phạm quy định về an toàn lao động.
Quy định tại khoản 3 điều 295 Bộ luật hình sự năm 2015.
Sau khi Viện Kiểm sát Nhân dân tỉnh Yên Bái phê chuẩn.
Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an tỉnh Yên Bái đã thi hành các quyết định, lệnh tố tụng theo quy định của pháp luật.